Ngày 10 tháng 12, tại khu vực núi Thần Lằn thuộc địa phận xã Cao Minh và phường Đồng Xuân.
Thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã xảy ra cháy rừng phòng hộ.
Hỏa hoạn đã làm thiệt hại trên 3 hectare rừng.
Khoảng 13 giờ 30 phút, đám cháy được phát hiện từ diện tích rừng phòng hộ thuộc địa bàn phường Đồng Xuân.
Tuy nhiên do thời tiết hành khô cùng lớp thực bì dày, dễ cháy khiến cho đám cháy nhanh chóng lan rộng.
Ra địa bàn xã Cao Minh thuộc diện tích rừng của công ty trách nhiệm hữu hạn 3C quản lý.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ của Lữ đoàn đặc công 113, Công an thành phố Phúc Yên.
Và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy được huy động cùng với lực lượng kiểm lâm trực tiếp triển khai các phương án chữa cháy.
Đến 17 giờ, đám cháy cơ bản đã được khống chế, nguyên nhân xảy ra cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra.